Có hành vi cố ý gây thương tích. Đây là vụ việc khiến cho dư luận hết sức hoang mang khi các đối tượng chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà đánh nhau dẫn đến chết người. Các đối tượng gồm Trần Văn Đức, Nguyễn Hồng Hiệp, Nguyễn Hữu Thiện, Nguyễn Thành Minh, Đặng Hoàng Khang và Võ Hoàng Khang khai nhận.
Trong lúc dự đám tang của gia đình một người bạn thì nhóm của Đức xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Trần Tấn Lợi.
Nhóm của Đức đã xông vào đánh đập và đối tượng Minh đã dùng dao chém vào lưng của Lợi khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.